Tối 20 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố các doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia lần thứ 6 năm 2018.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tới tham dự buổi lễ.
Chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam là chương trình duy nhất của chính phủ nhằm quảng bá hình ảnh quốc gia.
Thương hiệu quốc gia thông qua thương hiệu sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ.
Việc lựa chọn các doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia được tiến hành 2 năm một lần.
Năm 2018 là kỳ lựa chọn lần thứ.
Sau quá trình lựa chọn, đánh giá, thẩm định thực tế một cách nghiêm túc của Hội đồng các ban chuyên gia và Hội đồng Thương hiệu Quốc gia.
Bảy doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia năm 2018 đã được chính thức công nhận.
Trong đó có 20 doanh nghiệp đã 6 lần đạt thương hiệu quốc gia và 24 doanh nghiệp đạt lần đầu.
Đây là những doanh nghiệp tiên phong có sức lan tỏa lớn đối với thương hiệu quốc gia.
và đại diện cho các lĩnh vực ngành hàng sản xuất và xuất khẩu của Việt Nam.